Tại các tỉnh thành Bắc Bộ đang chịu sự chi phối của không khí lạnh có cường độ ổn định, nên trong hôm nay và ngày mai, tức mùng 4 và mùng 5 Tết, thời tiết tiếp tục duy trì trạng thái ít mưa, trời rét đậm rét hại, với nền nhiệt dao động từ 8 đến 19 độ, có nơi cao hơn. Từ khoảng đêm mai, sự xuất hiện của hình thế gây mưa do hội tụ gió trên các mực khí quyển tầng cao.
Tại khu vực các tỉnh vùng núi. Thời tiết vừa mưa vừa rét sẽ phần nào gây trở ngại đến các hoạt động lưu thông, di chuyển trong ngày nghỉ lễ cuối cùng của người dân miền Bắc.
Tại Trung Bộ, do ảnh hưởng của gió đông bắc kết hợp với địa hình nên khu vực từ Hà Tĩnh đến Bình Định trong 2 ngày tới vẫn có mưa rào, mưa rào rải rác.
Các nơi khác chỉ có mưa vài nơi.
Còn về nhiệt độ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh vẫn ở ngưỡng rét đậm với mức nhiệt giao động từ 11 đến 19 độ.
Khu vực Quảng Bình đến Bình Định trời lạnh, cùng nền nhiệt trong khoảng 16 đến 26 độ. Còn từ Phú Yên đến Bình Thuận.
Vẫn ổn định trong ngưỡng 22 ba mươi độ.
Xa hơn ở phía Nam, cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục phổ biến ít mưa.
Có chăng chỉ là những cơn mưa rông trong phạm vi hẹp ở vài nơi như Đà Lạt, Lâm Đồng hoặc Tây Ninh, Bình Phước.
Còn ban ngày hai khu vực vẫn có nắng với mức nhiệt tại Tây Nguyên giao động từ 16 đến 30 độ, trời rét về đêm và sáng.
Còn tại Nam Bộ là từ 22 đến 34 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa phổ biến không mưa.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Nhiệt độ từ 21 đến 28 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc cấp 5, có lúc cấp 6.
Riêng phía Tây từ chiều mạnh dần lên cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Nhiệt độ giao động từ 25 đến 28 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây.
Có mưa, mưa nhỏ rải rác, trời rét đậm.
Nhiệt độ giao động từ 12 đến 18 độ.